Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý với kiến nghị của Bộ Tài chính theo tinh thần chỉ thị số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Về việc quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, dịch vụ xổ số kiến thiết sẽ bị tạm dừng trong vòng 15 ngày.
Đại diện Bộ Tài chính cho biết đã có văn bản hướng dẫn Sở Tài chính các tỉnh thành.
Kiến nghị UBND các tỉnh thành buộc phải ngừng hoạt động xổ số kiến thiết, các dịch vụ trò chơi có thưởng.
Casino theo đúng với tinh thần của chỉ thị số 15.
Các công ty xổ số tại địa phương phải ngưng một thời gian, không có chuyện người bán vé số sẽ đi khắp ngõ ngách, dễ lây lan dịch bệnh.
Thủ tướng đồng ý kiến nghị của Bộ Tài chính về việc dừng phát hành xổ số kiến thiết trong 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.